các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các phương án ứng phó với bão. Theo dự báo, cơn bão số 9 có thể sẽ đổ bộ vào tối ngày 27 và sáng ngày 28 tháng 10.
Tuy nhiên, ngay từ tối ngày 26 tháng 10, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Huế đã tổ chức tuần tra trên sông.
Phát loa nhắc nhở và tiến hành kiểm tra, tuyên truyền, vận động tất cả các tàu thuyền hoạt động trên sông Hương neo đậu.
Cập bến tránh trú an toàn, hướng dẫn cho các chủ tàu thuyền cách phòng chống, tránh tàu thuyền va đập khi có sóng to gió lớn, ảnh hưởng từ cơn bão số.
9. Trước khi biết được là cơn bão số 9 sẽ đổ bộ vào chiều ngày mai thì cũng thông qua lực lượng chức năng.
Cảnh sát giao thông đường thủy cũng đến để mà nhắc nhở và đúng rồi neo đậu thuyền ở tại tuyến Khu Long nơi an toàn nhất.
Việc triển khai sớm biện pháp kiểm tra, tuyên truyền cho các tàu thuyền về mức độ nguy hiểm của cơn bão số 9.
Đã giúp các chủ phương tiện chủ động hơn trong ứng phó với bão.
Nhìn chung, các chủ phương tiện chấp hành tốt việc bố trí người ở lại trên phương tiện.
Để giữ phương tiện và neo đậu vào vị trí an toàn.
Hiện nay, các điểm neo đậu tàu thuyền trên địa bàn thành phố có khoảng gần 130 tàu thuyền.
Lực lượng cảnh sát đường thủy đang tiếp tục theo dõi thường xuyên tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ.
Để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có tình huống xấu xảy ra.
cảnh sát đường thủy đang tiếp tục theo dõi thường xuyên tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân và nhà nước.
Việc sơ tán dân dự kiến sẽ hoàn thành trước 15 giờ ngày 27 tháng 10.
Ngành giáo dục Quảng Nam, Đà Nẵng, Quảng Ngãi thông báo cho học sinh nghỉ học để chủ động ứng phó với bão số 9 sắp đổ bộ.
Ngày 26 tháng 10, Sở Giáo dục và Đào tạo Đà Nẵng và Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Nam.
Đã quyết định cho học sinh mầm non, tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông và học viên giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Nghỉ học 2 ngày, ngày 27 và ngày 28 tháng 10 để phòng tránh bão số 9.
Để chủ động ứng phó với bão số 9, Sở Giáo dục và Đào tạo hai tỉnh yêu cầu lãnh đạo các cơ sở giáo dục.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa bão để kịp thời có phương án phòng chống hiệu quả.
Đặc biệt ở vùng trũng thấp, những nơi có thể chịu ảnh hưởng của lũ, thủ trưởng các đơn vị.
Cần chỉ đạo quán triệt cho học sinh và phụ huynh, cán bộ, giáo viên đề phòng lũ quét.
Lũ ống, sạt lở đất, đảm bảo an toàn trong việc đi lại để tránh thiệt hại về người và tài sản có thể xảy ra.
Góp sức cùng nhân dân miền Trung khắc phục hậu quả mưa lũ, công an các địa phương trên cả nước.
Tiếp tục tổ chức phát động nhiều đợt quyên góp ủng hộ để chia sẻ khó khăn cùng với người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Với tinh thần cả nước hướng về khúc ruột miền Trung, trong 2 ngày.
Ngày 23 và ngày 24 tháng 10, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Đã có hoạt động trao tặng quà giúp người dân vùng lũ tỉnh Quảng Bình.
Tổng số quà được đoàn trực tiếp trao cho người dân vùng lũ là gần 700 triệu đồng.
Ngày 26 tháng 10, Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức phát động quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả mưa lũ.
Qua buổi phát động, lực lượng công an toàn tỉnh đã ủng hộ quyên góp một ngày lương cơ bản với tổng số tiền 250 triệu đồng.
Cùng ngày, đại diện Ban Giám đốc Công an tỉnh đã chuyển toàn bộ số tiền ủng hộ tới Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hà Giang.
Nhằm kịp thời chia sẻ, động viên, giúp đỡ đồng bào các tỉnh miền Trung.
Chiều ngày 26 tháng 10 năm 2020, Công an tỉnh Thái Bình đã tổ chức phát động cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an tỉnh.
Tham gia ủng hộ đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng nặng nề của thiên tai.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Bình đã ủng hộ tối thiểu mỗi người một ngày lương.
Chung tay góp sức cùng nhân dân cả nước hỗ trợ đồng bào miền Trung sớm ổn định cuộc sống.
Với tình cảm sâu sắc dành cho nhân dân miền Trung, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức phát động.
Chia sẻ khó khăn với đồng bào bị ảnh hưởng bởi thiên tai lũ lụt.
Sau buổi phát động, công an các huyện, thành phố, thị xã tỉnh Vĩnh Phúc đã quyên góp ủng hộ cho nhân dân.
Bốn tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Quảng Trị và Hà Tĩnh 40 tấn gạo, dành tặng 400 chiếc chăn ấm.
Cho các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Quảng Trị, Hà Tĩnh.
Tổng trị giá quyên góp ủng hộ gần 1 tỷ đồng.
Cùng ngày, ngay sau lễ phát động kêu gọi cán bộ chiến sĩ ủng hộ quỹ vì người nghèo.
Và các tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng do mưa lũ, công an trên toàn tỉnh Trà Vinh đã đóng góp được số tiền.
650 triệu đồng giúp nhân dân miền Trung khắc phục hậu quả của thiên tai.
Chiều ngày 26 tháng 10, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Kon Tum phối hợp với Công an.
Thành phố Con Tum đã tiến hành làm việc và xử lý một trường hợp đăng tải thông tin xuyên tạc.
Sai sự thật trên mạng xã hội về cường độ của bão số.
Trước đó vào ngày 19 tháng 10, một người phụ nữ trú tại phường Thống Nhất, thành phố Con Tum.
Đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải thông tin.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản dự đoán ngày 25 tháng 10, Việt Nam sẽ hứng chịu một cơn siêu bão.
Lên đến cấp 17, cấp cao nhất tại Việt Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão lên tới 220 km trên giờ, dự kiến đổ bộ từ Đà Nẵng đến Quảng Bình.
Đoạn tin giả trên đã thu hút hàng trăm lượt chia sẻ và hàng ngàn bình luận chỉ sau một thời gian ngắn đăng tải.
Làm việc với cơ quan công an, người phụ nữ trên đã thừa nhận hành vi của mình.
Đưa ra thông tin sai sự thật của những cơ quan, tổ chức với mục đích giật gân, gây chú ý và vì động cơ cá nhân.
Sẽ bị xử lý nghiêm minh. Vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua một số tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay với sự đồng hành của biên tập viên Hồng Nhung. Xin mời chị Hồng Nhung ạ. Cảm ơn chị Thu Trang.
Thưa quý vị và các bạn, không có vùng cấm, vi phạm đến đâu, xử lý đến đó, nhưng cũng phải đảm bảo đúng người đúng tội, đúng pháp luật.
Mục tiêu chính là để săn đe tội phạm và xây dựng cơ chế phòng ngừa, thu hồi được tối đa tài sản cho nhà nước.
Đó là khẳng định của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 và ghi nhận đó của báo Công an Nhân dân. Năm 2020, các bộ, ngành, địa phương đã có nhiều nỗ lực để làm tốt công tác đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng, vi phạm pháp luật, cố gắng để đảm bảo an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội và phục vụ cho mục tiêu kép là vừa phòng chống dịch bệnh nhưng vừa phát triển kinh tế. Bên cạnh đó, trước ý kiến của nhiều đại biểu Quốc hội về tham nhũng và tội phạm tham nhũng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ nhấn mạnh, chúng ta cũng đã triệt để điều tra, truy tố, xét xử như thực tế đã diễn ra. Quan điểm này chúng ta sẽ tiếp tục thực hiện.
Không có vùng cấm, vi phạm đến đâu xử lý đến đó, nhưng cũng phải đảm bảo đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Mục tiêu chính là để răn đe tội phạm và xây dựng cơ chế phòng ngừa, thu hồi được tối đa tài sản cho nhà nước.
Đó là những yêu cầu đặt ra đối với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Trên nhiều trang báo số ra ngày hôm nay ghi nhận ý kiến của nhiều đại biểu Quốc hội xung quanh hành vi của một số đối tượng.
Lợi dụng bối cảnh dịch bệnh, thiên tai lũ lụt để trục lợi.
Báo điện tử Vietnamnet có bài đại biểu Quốc hội đề nghị xử lý nghiêm hành vi nâng giá thiết bị y tế trục lợi.
Ghi nhận ý kiến đề nghị xử lý nghiêm các sai phạm trong việc nâng giá thiết bị y tế tại CDC Hà Nội.
Trong bối cảnh cả nước đang cố gắng hết mình chống dịch.
Dẫn chứng thêm vụ việc lợi dụng tình hình lũ lụt để trục lợi đã được báo chí phản ánh.
Đặc biệt là vụ lừa đảo 100 triệu đồng của gia đình nạn nhân thủy điện Rào Trăng Ba.
Nhiều ý kiến cho rằng với mức xử phạt hiện nay chưa tương xứng với những hậu quả về mặt xã hội.
Cũng như hậu quả về mặt tinh thần gây ra cho cộng đồng hay cá nhân.
Vì thế, cần tăng mức xử phạt đối với một số hành vi trục lợi cụ thể để tăng tính răn đe.
Chỉ còn khoảng 2 tháng nữa là đến thời hạn các trạm thu phí phải triển khai thu phí không dừng.
Theo chỉ đạo của chính phủ.
Tuy nhiên, việc này khó có thể hoàn thành được đúng hạn và ghi nhận của báo Kinh tế và Đô thị.
Theo báo cáo từ Bộ Giao thông Vận tải, dự án thu phí tự động không dừng giai đoạn 2.
Có tổng số 33 trạm thuộc quản lý của 22 nhà đầu tư bot.
Nhưng đến nay mới có 9 nhà đầu tư bot đang quản lý 16 trạm thu phí.
Ký hợp đồng thu phí tự động không dừng với nhà cung cấp dịch vụ.
Bộ Giao thông Vận tải cũng cho biết vướng mắc chính trong việc chậm triển khai.
Chủ yếu là về hợp đồng.
Phía các nhà đầu tư BOT đang đưa ra yêu sách rằng họ sẽ chỉ bàn giao trạm thu phí.
Cho nhà cung cấp dịch vụ lắp thiết bị thu phí không dừng khi đã có văn bản chấp nhận.
Của ngân hàng hoặc tổ chức tín dụng tài trợ vốn cho dự án bot.
Bên cạnh đó, câu chuyện dán thẻ e-tag, thẻ thu phí không dừng cho các phương tiện.
Cũng là một vướng mắc lớn.
Theo thống kê, sau gần 3 năm thực hiện việc này, cả nước mới có khoảng 900.000.
Trong tổng số là 3,5 triệu phương tiện được dán thẻ y tác.
Tỷ lệ chủ xe nạp tiền vào tài khoản giao thông để sử dụng cũng rất thấp.
Chỉ đạt khoảng 20.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin mời anh Quang Huy ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung.
Quang Huy cảm ơn quý vị đã dành khung giờ này để đồng hành cùng với Sáng Phương Nam.
Mở đầu là một số cập nhật về an ninh trật tự.
trong chiều tối ngày hai mươi sáu tháng mười

Thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt các quyết định.
Khởi tố bị can bắt tạm giam đối với Hoàng Mạnh Cường.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cường có vai trò là tổng giám đốc công ty cổ phần đầu tư bất động sản Phát An Gia.
Trụ sở tại phường Long Trường, quận 9.
Theo điều tra ban đầu, các cơ quan chức năng không hề tiếp nhận hồ sơ.
Và cấp phép đầu tư xây dựng cho cá nhân ông Hoàng Mạnh Cường.
Hay cho công ty Phát An Gia mà Cường làm tổng giám đốc.
Và cho tổ chức cá nhân nào khác tại các thửa đất do Cường đứng tên quyền sử dụng đất.
Thế nhưng Cường vẫn vẽ ra 5 dự án, gồm dự án khu dân cư Central House đường 4.
Dự án khu dân cư đường 8, dự án khu dân cư Trường Lưu.
Khu dân cư Long Phước 272 Trường Lưu và dự án khu dân cư Võ Văn Hát.
Cường đã tự đặt tên dự án, lập bản quảng cáo, bản vẽ phân thành 193 nền đất.
Để ký kết hợp đồng đặt cọc, hứa chuyển nhượng và hứa nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Hợp đồng đặt cọc khu dân cư chuyển nhượng 91 nền đất cho 80 khách hàng.
Chiếm đoạt số tiền hơn 97 tỷ đồng.
Trước đó, nhiều khách hàng đã tố cáo hành vi có dấu hiệu lừa đảo.
Của tổng giám đốc công ty cổ phần đầu tư bất động sản Phát An Gia.
Đến cơ quan công an để yêu cầu xử lý.
Tiếp tục với các tin tức xã hội.
Sau 2 tuần cùng doanh nghiệp thử nghiệm hệ thống máy vớt rác.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa đề xuất với Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chi phí thuê để dọn sạch các kênh trên địa bàn.
Hơn 2,5 tỷ đồng được đề xuất để làm chi phí giữ vệ sinh tuyến kênh rộng 70 hectare trong 2 tháng.
Việc vớt rác sẽ tiến hành trên sông Vàm Thuật, Trường Đai, Tham Lương.
Đoạn từ sông Sài Gòn đến khu công nghiệp Tân Bình.
Thuộc quận Bình Thạnh, quận Tân Bình, quận Gò Vấp và quận 12.
Hệ thống vớt rác cùng tàu thu rác tự động.
Máy vớt có gầu xúc, xà lan, cẩu tàu kéo.
Sau khi vứt được tập kết ở ba địa điểm thuộc quận Gò Vấp.
Là hẻm 221 đường Phan Huy Ích, khu vực cầu An Lộc và chợ Cầu.
Sau đó chuyển đến khu xử lý tập trung của thành phố.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm tính toán tổng chi phí thuê máy vớt rác trong 2 tháng.
Là hơn 2,5 tỷ đồng, lấy từ vốn duy tu giao thông năm hai nghìn hai mươi.
Mức thuê này được tính theo đơn giá 123 đồng mỗi mét vuông đang áp dụng.
Theo sở này, tuyến kênh Vàm Thuật Trường Đai Tham Lương hiện có lục bình rác thải rất lớn.
Nhiều đoạn rác thải ủng ứ khiến môi trường ô nhiễm, tàu thuyền đi lại khó khăn.
Mới đây, Bệnh viện Nguyễn Trãi, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành ghép giác mạc.
Cho hai trường hợp bệnh nhân khó khăn từ một bệnh nhân ung thư hiến tặng.
Ca phẫu thuật giúp hai nam thanh niên trẻ tuổi lấy lại ánh sáng sau nhiều năm sống trong bóng tối.
Hai bệnh nhân may mắn nhận giác mạc đều có hoàn cảnh khó khăn.
Được sàng lọc từ danh sách Hội bảo trợ bệnh nhân nghèo tp hcm.
Trường hợp thứ nhất là bệnh nhân sinh năm 1993 ở Tây Ninh.
Và trường hợp thứ hai là bệnh nhân sinh năm 1987 ở An Giang.
Mỗi ca ghép giác mạc được thực hiện chỉ trong 45 phút.
Ngay sau đó hai bệnh nhân được tiếp tục theo dõi chăm sóc sức khỏe tại khoa mắt bệnh viện Nguyễn Trãi.
trường hợp thứ nhất là bệnh nhân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy ở tây ninh
Là nó giác mạc được nuôi bằng một cái nguồn nước mắt chứ không phải là nuôi bằng máu.
Thành ra những cái thuốc ức chế miễn dịch trong trường hợp ghép giác mạc vẫn.
Cũng kiểm soát khó khăn trong trường hợp thải ghép.
ngay sau đó hai bệnh nhân được tiếp tục theo dõi chăm sóc sức khỏe tại khoa mắt bệnh viện nguyễn trãi
Nhân không có đau, không có một cái sang chấn về mắt cũng như sang chấn về tâm tinh thần mà để gây mà ra một cái tai biến trong cái lúc mổ.
Đến ngày 26 tháng 10, cả hai bệnh nhân được tháo băng mắt và thực hiện các thủ tục để xuất viện.
Dự kiến sau thời gian chăm sóc theo dõi, dùng thuốc ức chế miễn dịch, các bệnh nhân có thể ổn định sinh hoạt trở lại bình thường.
Năm nay cũng mấy chục năm rồi. Hồi xưa là không vô, lúc vô bệnh viện là mổ này là không thấy đường luôn á. Còn bây giờ là mắt em nó thấy.
Là thấy mờ mờ là mừng lắm. Thị lực hiện tại em đang cải thiện rất nhiều. Nếu bình thường lúc trước em nhìn có khoảng 5% nhưng mà bây giờ em đã cải thiện lên tới có thể 30 đến 40% rồi.
Tính đến nay, đây là ca ghép giác mạc nhân đạo.
Thứ 48 và 49 mà Bệnh viện Nguyễn Trãi và Hội Bảo vệ Bệnh nhân nghèo tp hcm phối hợp thực hiện.
Hoạt động này giúp tìm lại ánh sáng đã mất cho nhiều trường hợp nghèo khổ bất hạnh.
Ngoài nguồn giác mạc có người hiến tặng, chi phí ghép giác mạc của bệnh nhân do Hội Bảo trợ bệnh nhân nghèo tp hcm chi trả.
Việc xin giác mạc phải được sự đồng ý của cả người hiến và thân nhân.
Bây giờ mời quý vị đến với các cập nhật văn hóa đời sống.
Thời gian gần đây, phong trào chơi kiển bonsai và kiển cổ ở làng hoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp ngày càng phát triển mạnh.
Thực tế này giúp người trồng có thêm thu nhập.
Nghề sửa kiển còn trở nên thu hút lao động, trở nên hot tại làng hoa, giúp tạo ra nguồn thu nhập hấp dẫn.
Thực tế hiện nay, nhiều người có kinh tế khá giả đang sở hữu những cây kiển đẹp trong sân vườn.
Tuy nhiên do không có thời gian hoặc năng khiếu để sửa chữa nên rất cần những người thợ có tay nghề đến chăm sóc bảo dưỡng.
Từ đó nhu cầu về lực lượng có tay nghề sửa kiện rất cao.
Tùy vào tay nghề và kinh nghiệm của người thợ mà mức tiền công mỗi ngày giao động từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Riêng những thợ phụ thì có mức lương từ 300.000 đồng mỗi ngày trở lên.
Dù thu nhập cao, nhưng tại làng hoa Sa Đéc hiện nay vẫn đang thiếu hụt thợ sửa kiển.
Do đây là nghề khá đặc biệt, đòi hỏi người thợ phải có năng khiếu, đam mê và chịu khó.
Bởi sự kiện cũng giống như một bộ môn nghệ thuật, phải có thẩm mỹ mới tạo ra được những tác phẩm đẹp.
Địa phương đang đẩy mạnh việc mở các lớp dạy nghề sửa kiển, đồng thời mở các hội quán bonsai hoa kiển để các nghệ nhân có tay nghề cùng chia sẻ truyền đạt lại cho các bạn trẻ.
Nhằm tạo nguồn nhân lực để phát triển lĩnh vực kiển bonsai và kiển cổ cho làng hoa trong tương lai.
Gianni Rodari được mệnh danh là ông bụt của văn học Ý với nhiều tác phẩm gần gũi ý nghĩa cho thiếu nhi.
Để kỷ niệm 100 năm ngày sinh của nhà sư phạm nhà văn này, nhiều hoạt động đọc cho độc giả nhí đã được tổ chức.
Đi kèm với giới thiệu thêm 6 cuốn sách của ông lần đầu tiên phát hành tại Việt Nam.
Đại sứ quán Ý và Tổng lãnh sự Ý tại thành phố Hồ Chí Minh đã dành tặng những buổi đọc truyện của nhà văn Gianni Rodari.
Cho thiếu nhi hai nước trong những ngày qua.
Với tinh thần bác ái, truyền dạy bài học của sự trung thực, lòng tử tế và đặc biệt có màu sắc ngụ ngôn.
Những câu chuyện của nhà văn này có thể lan tỏa bằng rất nhiều phương cách kể chuyện.
Đặc biệt, nhân năm kỷ niệm đặc biệt về ngày sinh, nhà xuất bản Kim Đồng còn dành tặng độc giả 6 cuốn sách thiếu nhi mới.
Là thần mưa, con đường không dẫn tới đâu, bầu trời là của mọi người, ngôi trường to nhất.
Chuyến xe điện số 75 cùng tập truyện ngắn 20 truyện thêm một.
Gianni Rodari không xuất thân là một nhà văn, ông là một nhà giáo, một nhà sư phạm.
Và quan trọng nhất là một người cha trọn vẹn theo nhiều nghĩa.
Với tình yêu thương và khả năng cảm thụ với trẻ nhỏ, những câu chuyện của Rudari mang tính thông điệp lâu dài.
Dạy cho con trẻ bài học làm người tưởng như giản đơn nhưng thấm thía.
Bên cạnh đó, chúng tôi chọn ông để tổ chức các sự kiện giao lưu văn hóa hai nước.
Với mong muốn giới thiệu một danh nhân văn hóa mà chúng tôi yêu kính.
Thế hệ 7X 8X của chúng tôi có tuổi thơ gắn liền với các câu chuyện của Gianni Rodari.
Truyện của ông có thể đọc và ngẫm nghĩ ở bất kỳ đâu, không chỉ trên giảng đường.
Mà còn ở nhà, trên xe, trong chuyến đi dã ngoại hay những giờ phút cùng gia đình.
Tác phẩm của Gianni Rodari giành được giải Anderson.
Có uy tín được ví von như giải Nobel trong lĩnh vực văn học thiếu nhi.
Trước sau ấn phẩm mới được phát hành, độc giả trong nước từng yêu mến cây bút này.
Qua các cuốn sách như Cuộc phiêu lưu của mũi tên xanh, Cuộc phiêu lưu của chú Hành.
Geronimo ở xứ sở nói dối, giữa trời những chiếc bánh gato, chuyện kể trên điện thoại.
Trong phần tiếp theo, trước ma trận video nhảm nhí.
Các bậc phụ huynh cần phải có nhiều cách thức để bảo vệ con em mình.
Cùng làm quen với Đại úy Vũ Thanh Xuân, đội trưởng đội hướng dẫn điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tuyên Quang, khắc tinh của tội phạm.
Tiếp tục với các thông tin khác, thưa quý vị, vào sáng ngày 26 tháng 10.
Hội người cao tuổi Việt Nam tổ chức hội nghị biểu dương cán bộ hội người cao tuổi tiêu biểu toàn quốc.
Trong phong trào thi đua yêu nước tuổi cao gương sáng giai đoạn 2015-2020.
Tới dự có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ.
Tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao.
Hội người cao tuổi các cấp đã phát huy tốt vai trò là tổ chức xã hội đặc thù.
Đại diện cho nguyện vọng, quyền và lợi ích hợp pháp của người cao tuổi Việt Nam.
Và là thành viên của Mặt trận Tổ quốc, là chỗ dựa tin cậy của Đảng, Nhà nước.
Đến nay, 100% xã, phường, thị trấn trong cả nước đều đã thành lập tổ chức hội.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị.
Tiếp tục quán triệt thực hiện tốt luật người cao tuổi.
Cũng như các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về người cao tuổi.
Nhằm chăm sóc một cách toàn diện về tinh thần và vật chất.
Phát huy vai trò và khuyến khích người cao tuổi tham gia các hoạt động kinh tế xã hội.
Tham gia đóng góp ý kiến xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Tại hội nghị, 13 cá nhân có thành tích trong phong trào thi đua tuổi cao gương sáng.
Giai đoạn 2015-2020, vinh dự được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị và các bạn, không phải đến giờ những nguy hại từ các nội dung xấu độc.
Trên mạng xã hội với trẻ em mới được cảnh báo.
Tuy vậy, với số lượng video ngày càng gia tăng chóng mặt.
Cùng với nhiều biến đổi với các hình thức khác nhau.
Đây vẫn luôn là một bài toán đau đầu với nhiều phụ huynh.
Trong việc quản lý, bảo vệ con trẻ trước ma trận thông tin trên Internet?
Đặc biệt phải kể đến trong thời gian gần đây.
Những video nhảm nhí câu view trên YouTube đang thu hút một lượng lớn người xem.
Trong đó có nhiều trẻ nhỏ, gây ra những hậu quả khôn lường.
Cho việc hình thành nhân cách tư duy của trẻ ngay từ sớm.
Và điều này đòi hỏi các bậc phụ huynh cần phải có nhiều cách thức.
Để bảo vệ con em mình khỏi thế giới video nhảm nhí, trăm hoa đua nở như hiện nay.
Công việc bận rộn, nhưng hàng ngày chị Thủy vẫn dành một phần quỹ thời gian của mình.
Để cùng con trò chuyện và theo dõi những kênh YouTube mà bé yêu thích.
Theo chị, đây là cách tốt nhất để kiểm soát và định hướng cho con không.
Bị ảnh hưởng bởi những nội dung tiêu cực trên internet hiện nay.
Đến giờ học là tất cả những cái iPad, điện thoại thì vứt ra một nơi và tập trung vào học.
Quan trọng là bố mẹ cũng không nên bỏ rơi con.
Cũng không nên để cho con có thể tự xem.
Mà mình có thể kiểm soát kênh để làm sao mà định hướng được cho con đúng cái đam mê của mình.
Đồng thời cũng không ảnh hưởng đến đôi mắt của con.
Không khó tìm kiếm trên các kênh YouTube.
Đăng tải nội dung phản cảm, đi ngược lại truyền thống văn hóa, thuần phong mỹ tục, gây ảnh hưởng xấu cho xã hội.
Sự dễ dãi này khiến cho các video clip nhảm nhí có cơ hội tiếp cận với người xem.
Đặc biệt đối với trẻ nhỏ và gây ra những ảnh hưởng tiêu cực.
Mới đây, một bé gái 5 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh đã tử vong trong tình trạng treo cổ bằng khăn voan.
Theo gia đình, cháu bé thường xem video hoạt hình được tạo các biến thể bạo lực như tự nhổ răng.
Dùng dao cắt tay và thậm chí là tự sát.
Điều này cho thấy vấn đề kiểm duyệt nội dung, hình ảnh còn rất nhiều lỗ hổng. Sàng lọc được những cái bài viết, những cái gọi là nội dung, những cái phong cách làm sao cho nó phù hợp với lại đạo lý và thuần phong mỹ tục cũng như là phù hợp với luật pháp thì chúng ta mới có thể gọi là góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ không những cả.
Thời gian qua, đã có hàng chục nghìn video nhảm nhí, phản cảm, tục tĩu được các cơ quan chức năng phát hiện xử lý.
Và mới đây.
Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ đạo Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nghiên cứu, xử lý tình trạng mạng xã hội tràn lan video có nội dung nhảm nhí, giật gân.
Những biện pháp cứng rắn làm trong sạch không gian mạng Việt Nam là vấn đề đang được đặt ra.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ đẩy mạnh để rà soát cái văn bản quy phạm pháp luật.
Những cái bất cập trong cơ chế chính sách để bổ sung, xây dựng, điều chỉnh kịp thời.
Trình Chính phủ ban hành để có cái chế tài xử lý mặt pháp luật một cách nghiêm minh nhất.
Để tạo được hệ miễn dịch, phòng vệ cho trẻ trước những video nhảm nhí, phản cảm.
Thì các bậc phụ huynh cũng cần trang bị những kiến thức, kỹ năng để đồng hành cùng con trên không gian mạng.
Nếu thấy các kênh có nội dung không phù hợp.
Cần có động thái báo cáo vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng để Facebook, Google biết và xử lý.
Khi cả cộng đồng đều có kiến thức và ý thức được những rủi ro trên không gian mạng.
Thì đây sẽ là lá chắn vững chắc giúp bảo vệ và tạo môi trường để trẻ em phát triển toàn diện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi ngày hôm qua cho biết đã tạm giữ hình sự đối với tài xế Nguyễn Văn Linh.
Tuổi, hộ khẩu ở tỉnh Lâm Đồng về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Làm ba người tử vong, ba người bị thương.
Trong ba nạn nhân tử vong thì có một người là thiếu tá công an huyện Ba Tơ.
Trước đó vào khoảng 17 h 20 phút ngày 24 tháng 10.
Tài xế Nguyễn Văn Linh lái xe tải biển số 51C 64046 lưu thông trên tỉnh lộ 623B thuộc xóm 1 thôn An Hội Nam, huyện Tư Nghĩa.
Đã lấn làn đường và chạm với xe 7 chỗ biển kiểm soát 76A 65573 do Thiếu tá Phạm Văn Đoàn, 43 tuổi, Phó đội trưởng Công an huyện Ba Tơ chạy ngược chiều.
Sau cú va chạm, xe ô tô tải tiếp tục lao lên vỉa hè, tông một số người dân rồi lao vào nhiều nhà dân bên đường.
Vụ tai nạn khiến ông Đinh Văn Trăng, 43 tuổi, chú huyện Sơn Hà và ông Nguyễn Quốc Thủ, 48 tuổi, chú thành phố Quảng Ngãi, tử vong tại chỗ.
Thiếu tá Phạm Văn Đoàn tử vong khi đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Ngoài ra còn có ba người dân khác bị thương.
Vụ tai nạn khiến một phần ngôi nhà của bà Bùi Thị Kim Liên bị hư hỏng.
Ba ô tô và 5 xe máy của người dân hỏng nặng.
Thông tin từ trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu, phòng cảnh sát giao thông tỉnh Nghệ.
An cho biết khoảng 2 giờ ngày 26 tháng 10, trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Diễn Ngọc.
Huyện Diễn Châu đã xảy ra một vụ tai nạn giữa xe tải và xe container.
Xe tải mang biển kiểm soát 49C bảy nghìn hai trăm mười hai đi theo hướng Bắc Nam va chạm với container.
Mang biển kiểm soát 51D 62630 kéo rơ móc mang biển kiểm soát 51R 23509 chạy ngược chiều.
Cú đâm cực mạnh khiến cho hai xe nát vụn rồi bốc cháy dữ dội.
May mắn các tài xế kịp thoát ra ngoài chỉ bị thương nhẹ.
Nhận được tin báo.
Trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu và công an huyện Diễn Châu điều động lực lượng tới hiện trường dập lửa, điều tiết giao thông.
Được biết xe tải chở hàng nội thất còn xe container chở hoa quả.
Toàn bộ hàng hóa trên xe đều bị cháy và hư hỏng hoàn toàn.
15 giờ cùng ngày tình hình ách tắc mới được giải quyết.
và lực lượng công an đã tiến hành khám nghiệm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc